Không để người dân thủ đô gặp khó khăn trong việc di chuyển trong dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018.
Toàn thành phố sẽ bố trí hơn 100.000 lượng xe buýt phục vụ cho nhu cầu đi lại tăng cao đột biến của người dân.
Cụ thể, gần 100.000 lượt xe buýt này được bố trí trong các ngày từ ngày 13 tới ngày 21 tháng 2 năm 2018.
Tức từ ngày 28 tháng Chạp đến ngày 6 tháng Giêng, tăng gần 18% so với dịp nghỉ Tết Nguyên đán Đinh Dậu năm 2013.
Cũng nhằm nâng cao chất lượng phục vụ hành khách trong dịp Tết và mùa lễ hội sắp tới.
Các đơn vị chức năng sẽ thay thế 400 bản đồ xe buýt tại các nhà chờ, điểm trung chuyển xe buýt.
Xong trước ngày 30 tháng 1, bảo đảm thông tin đầy đủ, phục vụ hành khách đi lại thuận tiện.
Chỉnh trang hạ tầng xe buýt, điểm trung chuyển, nhà chờ, điểm dừng, điểm đầu cuối xe buýt.
Sạch sẽ, đầy đủ thông tin phục vụ hành khách.